Tổng số tiền mà hai vợ chồng này đã cho các con nợ vay là khoảng hơn 3,2 tỷ đồng.
Theo tài liệu của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thạch Thành.
Ổ nhóm do vợ chồng Trịnh Anh Vân và Lê Thị Hương cầm đầu cùng với 7 đối tượng đàn em.
Hoạt động chủ yếu trên địa bàn huyện Thạch Thành và các huyện lân cận.
Cá biệt, ổ nhóm này còn có hành vi câu kết với một số đối tượng cộng cán ở Thanh Hóa và thị xã Bỉm Sơn.
Để hoạt động cho vay nặng lãi, gây thương tích, bảo kê, cưỡng đoạt tài sản, hủy hoại tài sản.
Ngày 12 tháng 9, Công an huyện Thạch Thành nhận được thông tin về việc Trịnh Anh Vân.
Cùng một số đàn em đánh gây thương tích để ép nạn nhân trả nợ.
Ngay trong đêm, Công an huyện Thạch Thành cùng với Viện Kiểm sát Nhân dân huyện.
Đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Trịnh Anh Vân ở xã Thành Thọ, huyện Thạch Thành.
Qua khám xét, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tài liệu sổ sách liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng của vợ chồng Vân Hương.
Ngoài ra, công an huyện Thạch Thành còn thu giữ gần 0,3 gram ma túy tổng hợp, 24 xe mô tô, 12 điện thoại di động.
Hai viên đạn các loại gồm đạn thể thao, đạn tự chế, đạn súng quân dụng và nhiều dao kiếm, công cụ hỗ trợ khác.
Với những tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 26 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thạch Thành.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam Lê Thị Hương về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy, đồng thời khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra quyết định truy nã đối với Trịnh Anh Vân.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước cho biết đang tạm giữ 245 xe máy không chính chủ để xác minh làm rõ nguồn gốc.
Truy tìm chủ sở hữu nhằm xử lý theo quy định của pháp luật.
Đây là số tăng vật bị lực lượng chức năng thu giữ trong quá trình kiểm tra 6 cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ trên địa bàn thành phố Đồng Xoài.
Tại vị trí các cơ sở dịch vụ cầm đồ đặt cửa hàng, tài sản được cầm cố đều thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Số tài sản của khách cầm cố để tại cửa hàng không nhiều.
Khi các tổ công tác yêu cầu chủ các cơ sở cho kiểm tra các kho hàng thì hầu hết các chủ cơ sở đều cho biết họ không có kho chứa hàng.
Tuy nhiên, khi các trinh sát công bố danh sách có 8 kho hàng.
Chứa xe máy và ô tô là tài sản cầm cố trên địa bàn thành phố Đồng Xoài do trinh sát phát hiện.
Thì các chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ đã thừa nhận có kho hàng của mình trong đó.
Tiếp tục tiến hành kiểm tra các kho hàng này, các tổ kiểm tra phát hiện có gần 1.000 xe máy và ô tô là tài sản mà khách hàng cầm cố đang để ở trong kho.
Tổng kiểm tra toàn bộ số xe máy và ô tô này, lực lượng chức năng phát hiện có 245 xe máy cầm cố không chính chủ.
Lợi dụng sự sơ hở thiếu kiểm tra của đơn vị thuê vận chuyển.
Giám đốc đã chỉ đạo nhân viên mở kẹp chì xe bồn để lấy bớt dầu, sau đó pha dầu giả vào bồn để giao cho khách.
Rất nhiều vụ việc liên quan đến sản xuất xăng dầu giả bị đưa ra xử lý.
Nhưng có vẻ như vẫn chưa thấm vào đâu so với lợi nhuận béo bở của hoạt động này mang lại.
Chính vì vậy mà nhiều doanh nghiệp vẫn liên tục câu kết với nhau để sản xuất, tuôn bán ra thị trường, thu về hàng tỷ đồng.
Phóng sự sau đây thực hiện tại Quảng Ngãi.
Công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Đình Trương do Bùi Đình Trương, 41 tuổi, làm giám đốc.
Là đơn vị ký kết hợp đồng vận chuyển với công ty PVOil.
Hàng ngày có nhiều xe bồn vận chuyển xăng dầu từ khu kinh tế Dung Quất đến các cửa hàng trong nước.
Trong khi đó, công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường Dung Quất chuyên sản xuất dầu giả.
Do ông Nguyễn Minh Hiệp, 70 tuổi, làm giám đốc, đã kết hợp thành đường dây sản xuất mua bán dầu giả quy mô lớn.
Đã theo dõi cả 2 tháng nay rồi. Cái.
Cái thủ đoạn của bọn nó là nấu từ nhớt ra dầu lỏng rồi trộn lẫn vào với dầu do để đem bán ra thị trường cho xe ô tô và tàu biển.
Lợi dụng sự sơ hở, thiếu kiểm tra của công ty PVOI Dung Quất.
Trong quá trình vận chuyển xăng dầu giao cho khách hàng theo hợp đồng.
Giám đốc Ngô Đình Trương đã chỉ đạo nhân viên mở kẹp chì xe bồn để lấy bớt dầu.
Sau đó pha dầu giả vào bồn để giao cho khách hàng.
Có trên 10 cửa hàng xăng dầu trên cả nước mua lại dầu giả pha chế của doanh nghiệp vận tải Đình Trương. Điện thoại anh điện thoại cho em, lúc đó em đang ở Gia Lai, thì em bảo là có mua dầu đi ô không, thì em bảo là mua nhưng mà phải đem mẫu em xem. Dạ. Thì 2 ngày sau em về thì em có hẹn ông ở cà phê Bò Gò anh, ông có mang 1,5 lít đánh cho em xem. Thì em có mang về mới đổ vô cái xe Ford của em chạy thử. Dạ, em thấy nó cũng không có ảnh hưởng gì. Mình phải báo trước anh. Dạ. Thì phải báo trước là dầu mình hơi đỏ vậy đó, anh có mua được thì đem đến. Dạ. Còn mua thôi. Mà vẫn hoạt động được. Dạ, thì cũng mua bán.
Vụ làm giả dầu diesel trên đã gây thiệt hại nghiêm trọng về kinh tế.
Ảnh hưởng đến uy tín chất lượng sản phẩm dầu do nhà máy PVOil Dung Quất sản xuất.
Ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh của các doanh nghiệp phân phối sản phẩm xăng dầu trên thị trường.
Và cái thủ đoạn của đối tượng thì.
Cũng là làm rất nhanh, khi mà có sản phẩm đưa lên là chúng phối hợp với nhau.
Sử dụng những cái ống có máy bơm.
Và trực tiếp bơm vào những cái bồn xe mà đã tiếp nhận từ kho của PVO miền Trung ở dưới Trung Quốc.
Thì chúng là trực tiếp chúng phá những cái kẹp chì.
Và san chiết những cái sản phẩm dầu nấu từ nhớt này vào.
Rồi sau đó là sử dụng là quấn kịp trì là để rồi tiêu thụ.
Ra thị trường nhằm lừa dối người tiêu dùng cũng như là các cơ quan chức năng quản lý về lĩnh vực xăng dầu.
Ngày 2 tháng 10, cơ quan công an huyện Bình Sơn đã khởi tố hai giám đốc Bùi Đình Trương.
Nguyễn Minh Hiệp cùng với Nguyễn Thanh Phong ở thành phố Cần Thơ về hành vi sản xuất, mua bán hàng giả.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lào Cai cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Vàng Thị Nguyệt.
Trú tại thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai về hành vi tổ chức môi giới người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Theo hồ sơ vụ án, ngày 29 tháng 2 năm 2000.
Một người phụ nữ tên Phương không rõ lai lịch đưa bốn người đàn ông Trung Quốc đến gặp Nguyệt đặt vấn đề mua dâm.
3 ngày sau, Nguyệt tìm được bốn cô gái và thống nhất đưa bốn người này sang bên kia biên giới giao cho Phương.
Ngày 2 tháng 3 năm 2019, Nguyệt gọi điện cho một người lái đò để chở bốn gái mại dâm vượt biên trái phép sang Trung Quốc.
Tuy nhiên, sau khi di chuyển vào trong nội địa, các đối tượng đã bị công an Trung Quốc bắt giữ.
Ba đối tượng đã được trao trả về Việt Nam, còn một đối tượng hiện đang bị công an Trung Quốc bắt giữ do chưa làm rõ được nhân thân.
Ngày 1 tháng 10 năm 2019, lực lượng chức năng đã ra quyết định khám xét nơi ở của Nguyệt.
Phát hiện nhiều giấy tờ liên quan, đủ căn cứ xác định đối tượng Nguyệt có hành vi tổ chức môi giới người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lào Cai đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Thưa quý vị, sau vụ việc tài xế GrabBike bị sát hại tại Hà Nội vừa qua.
Đã dấy lên hồi chuông cảnh báo về sự an toàn của các tài xế xe công nghệ khi chở khách hàng.
Vụ việc này cùng với nhiều vụ án tài xế xe công nghệ bị cướp, bị sát hại trước đây đã khiến rất nhiều người.
Đặc biệt là các tài xế hoang mang vì tính mạng của bản thân có thể bị đe dọa bất cứ lúc nào.
Cần phải làm gì để có thể bảo vệ tính mạng cho bản thân mình trong quá trình hành nghề?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự của truyền hình Công an Nhân dân sau đây.
Đây là hai đối tượng Đinh Văn Giáp sinh năm 1995 và Đinh Văn Trường sinh năm 2000.
Vừa bị cơ quan công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội bắt giữ khi đang lẩn trốn tại Yên Bái.
Sau khi gây ra vụ án giết người, cướp tài sản đối với tài xế GrabBike Nguyễn Cao Sang, 18 tuổi, quê Thanh Hóa.
Sinh viên năm thứ nhất Cao đẳng nghề công nghiệp Hà Nội.
Thì bắt xe về phòng trọ của bạn. Thì lúc đấy anh Grab kia còn đang đi chạy khách.
Thì chờ anh một tí.
Em đứng chờ anh lúc xong là đi nửa đường thì em bảo anh.
Anh ơi, em hết tiền rồi mà từ đây về đấy có mấy chục nghìn.
Anh cho em xin mấy hôm nữa, một hai bữa em đi qua lại thì em gửi anh cũng được.
Anh làm đây suốt. Lát nữa đi đến nơi, gần đến nơi.
Nhưng anh lại không đồng ý xong là.
Đâm vào đâu anh? Ừ, đang.
Đằng sau, em nhớ rõ chỗ là đằng sau.
Còn đây là đối tượng.
Nguyễn Văn Trọng vừa bị công an huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên bắt giữ về tội cướp tài sản.
Trước đó, Trọng đã thuê một tài xế hãng GrabBike chở đi để tìm các bãi cát.
Và nói rằng để phục vụ mục đích kinh doanh.
Sau 9 tiếng điều lái xe đi đến nhiều địa điểm khác nhau.
Trọng yêu cầu dừng xe tại cánh đồng thuộc xã Thắng Lợi, huyện Văn Giang lúc trời tối.
Tại đây, Trọng đã vờ nghe điện thoại.
Sau đó rút dùi quy điện khống chế tài xế để cướp xe máy.
Qua các vụ việc tài xế xe ôm công nghệ bị cướp tài sản.
Cơ quan công an đã nhiều lần lên tiếng cảnh báo về thủ đoạn của các đối tượng.
Nhiều tài xế cũng đã ý thức được vấn đề này.
Tuy nhiên, khi được hỏi về các biện pháp tự vệ.
Thì nhiều lái xe cho rằng việc này rất khó.
Và cũng chỉ dùng cảm tính để đánh giá khách hàng khi chở họ mà thôi.
Kỹ năng gì đâu, tùy từng khách thì mới chở, nó nhìn tùy từng mặt, đêm hôm rồi thì nhìn đầu gấu đầu mèo xăm trổ thì thôi. Nếu mà nói để cảnh vệ và phòng thân ý, thì ngoài mỗi cái sự về kinh nghiệm ra thì chẳng có gì là để phòng vệ.
Tại vì là về luật pháp thì không có kể mang cái gì đi trên người cả.
Ngoài mỗi điện thoại và ví tiền với xe.
Thì đều là cái để tạo cho những cái đối tượng để muốn cướp.
Để không trở thành nạn nhân của tội phạm cướp và cướp giật tài sản.
Mỗi tài xế cần chủ động, không nhẹ dạ cả tin.
Và nếu có chở khách cần phải chú ý đoạn đường từ điểm đầu đến điểm cuối.
Hạn chế đi xa vào ban đêm.
Khi xảy ra cướp giật tài sản, nạn nhân phải bình tĩnh nhận dạng đặc điểm đối tượng.
Phương tiện gây án, nhanh chóng thông báo cho cơ quan công an gần nhất.
Để tổ chức truy bắt thủ phạm.
Thông tin chúng tôi vừa mới nhận được từ Tiền Giang.
Sáng nay, người dân đã phát hiện một số bộ phận của chiếc xe ô tô.
Tại bãi đất trống bên bờ kênh Long Hòa, xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Lực lượng chức năng đã có mặt ngay sau đó.
Phát hiện thấy nhiều bộ phận của xe ô tô cùng dấu hiệu bất thường ở trên bờ kênh.
Tiến hành lặn tìm thì đã phát hiện một chiếc xe Mercedes cùng với ba thi thể.
Cho đến 13 h 30 phút chiều ngày hôm nay, xe ô tô 4 chỗ màu đen bị móp đuôi.
Lấm lem bùn đất đã được cẩu lên khỏi bờ kênh.
Một chiếc xe chữa cháy đã được điều đến hiện trường để làm sạch ô tô bị nạn.
Lực lượng cứu hộ đã đưa thi thể của ba nạn nhân gồm hai nam và một nữ ra khỏi xe.
Theo thông tin ban đầu, chiều trước đó, những người trên xe ô tô này đã bị mất liên lạc với gia đình.
Sau khi rời khỏi quán karaoke ở thành phố Mỹ Tho.
Trên xe có ba người gồm hai anh em trai và một phụ nữ mang bầu.
Thông tin liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi cập nhật và gửi tới quý vị và các bạn.
Trong các bản tin tiếp theo trên ANTV.
Bản tin xin được tiếp tục với thông tin.
Về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về tội trốn thi hành án.
Đối tượng Nguyễn Thị Thương, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Khê, xã Nguyên Xá, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình, có sẹo thẳng dài 1 cm ngay đuôi mắt phải. Đối tượng Đoàn Trọng Sáng, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại thôn Đức Cơ, xã Đông Cơ.
Huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình, có sẹo chấm cách 2 cm trên trước đầu lông mày phải.
Và đối tượng Hoàng Hà, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại số 309 phố Hùng Thắng.
Thị trấn Tiền Hải, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình, có sẹo chấm cách 0,5 cm trên sau đuôi lông mày trái. Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng. Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
bản tin di lịch tiếp tục với thông tin
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.